Theo kết quả khảo sát toàn cầu về chỉ số công khai ngân sách mở 2019 vừa được công bố, điểm số công khai minh bạch ngân sách của Việt Nam đã tăng mạnh so với các kỳ đánh giá trước đó.
Việt Nam xếp hạng thứ 77 trên 117 nước, tăng 14 bậc so với năm 2017.
Việt Nam đạt mức 38 trên 100 điểm đối với trụ cột công khai ngân sách, tăng 23 điểm so với năm 2017, 11 trên 100 điểm đối với trụ cột sự tham gia của công chúng, tăng 4 điểm so với năm 2017, 74 trên 100 điểm đối với trụ cột giám sát, tăng 2 điểm so với năm 2017.
Khảo sát cho điểm đánh giá mức độ công khai minh bạch ngân sách của các nước, các nền kinh tế khác nhau về ba trụ cột của trách nhiệm giải trình ngân sách.
Việt Nam được đánh giá đã có nhiều nỗ lực và bước tiến đáng ghi nhận.
Về mức độ công khai minh bạch ngân sách.